Chiều nay ngày 25 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Thủ tướng Hungary Orbán Viktor đến chào xã giao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng được biết cuộc hội đàm giữa hai thủ tướng đã thành công tốt đẹp.
Với việc ký kết hàng loạt văn kiện trên nhiều lĩnh vực.
Chủ tịch nước mong muốn thời gian tới, hai bên cần tích cực trao đổi đoàn các cấp.
Tăng cường hợp tác giữa các bộ, ngành địa phương và doanh nghiệp nhằm triển khai các thỏa thuận hợp tác vừa đạt được.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đề nghị Hungary tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy quan hệ toàn diện Việt Nam và EU.
Trong đó có việc sớm chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Chủ tịch nước cảm ơn Hungary đã tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng hơn 4.000 người Việt Nam sinh sống.
Kinh doanh ổn định và hòa nhập tốt với xã hội Hungary, đồng thời đề nghị Hungary tiếp tục có những chính sách hỗ trợ.
Cộng đồng Việt Nam gìn giữ bản sắc dân tộc, phát huy tốt vai trò cầu nối, thúc đẩy hợp tác thương mại.
Đầu tư và du lịch giữa hai nước.
Thủ tướng Orbán Viktor thông báo với Chủ tịch nước về kết quả hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sáng nay.
Và cho biết cuộc hội đàm đã thành công tốt đẹp, qua đó hai bên đã ký kết nhiều thỏa thuận quan trọng.
Nhấn mạnh những thỏa thuận được ký kết hôm nay sẽ mở ra cánh cửa hợp tác mới giữa hai nước.
Thủ tướng Orbán Viktor khẳng định Hungary sẽ là cầu nối giữa Việt Nam và EU.
Đồng thời sẽ hỗ trợ Việt Nam sớm ký kết và phê chuẩn chính thức Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.